Sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã từ nay đến năm 2021 là đề án đang được Bộ Nội vụ lấy ý kiến.
Một trong những đơn vị hành chính sẽ tiến hành sắp xếp đó là các khu, thôn, bản.
Tuy quy mô sắp xếp các khu thôn bản là không lớn, song những tác động của việc sắp xếp này đến đời sống cư dân lại không nhỏ.
Vì thế, sự đồng thuận của người dân ngay tại cấp thôn khu là yếu tố quan trọng góp phần vào hiệu quả triển khai của đề án.
Xã Thanh Sơn, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh là một xã miền núi với 98% người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đi lại khó khăn, bất đồng ngôn ngữ là điều mà rất nhiều cán bộ làm công tác quản lý tại các thôn, khu nơi đây gặp phải.
Với đề án sắp xếp các đơn vị hành chính, thôn Lòng Tỏng và Khe Lọng Ngoài của xã Thanh Sơn, nơi có đồng bào người Dao và Sán Chỉ sinh sống, sẽ tiến hành sáp nhập.
Vì thế, để người dân đồng thuận trong việc thực hiện các chính sách của nhà nước.
Tiêu chí lựa chọn cán bộ thôn khu tại đây luôn được lãnh đạo xã cân nhắc thận trọng. Chúng tôi cũng chọn những người mà có tâm huyết để thực hiện những nhiệm vụ cán bộ thôn và hiểu biết về đặc thù của hai vế dân tộc, đó là dân tộc Sán Chỉ và dân tộc Dao. Có như vậy thì khi tiếp xúc giao tiếp rồi thì tổ chức các cái cuộc hội họp, rồi thì triển khai các cái chương trình phát triển kinh tế, rồi thì các cái chính sách an sinh xã hội thì mới thực hiện được cái.
Thực tế, không chỉ tại các xã miền núi mà ngay tại các phường, việc sắp xếp lại các tổ dân phố cũng gặp khó khăn ban đầu.
Dù người dân đồng thuận bởi những thay đổi về địa chỉ trên hộ khẩu kéo theo các thủ tục phát sinh khác.
Nhân dân cũng hưởng ứng nhiệt tình với cái chủ trương này.
Có những ý kiến thì nhân dân cũng vẫn còn đang băn khoăn với lý do là nếu như mà sáp nhập các cái khu phố lại.
Thì về các cái địa danh trên các cái giấy tờ, ví dụ như sổ hộ khẩu là nó có những cái thay đổi.
Nó ảnh hưởng đến cái việc tức là sinh hoạt, rồi là ảnh hưởng đến cái mà làm các cái hồ sơ giấy tờ của nhân dân.
Trên cơ sở cái dự kiến đề xuất của cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì gửi xuống và lấy ý kiến ở dưới các đồng chí cán bộ chủ chốt ở dưới các khu phố.
Đặc biệt là đối với những cái khu phố mà trong diện là hợp nhất.
Thì là sẽ có cái hội nghị, tổ chức những cái hội nghị để mà bàn thảo.
Và cũng có những cái nội dung mà mổ xẻ những cái vấn đề mà còn phải giải quyết.
Có thể nói, việc tinh gọn sắp xếp các đơn vị hành chính sẽ được tiến hành theo lộ trình.
Tùy thuộc vào điều kiện thực tế của các địa phương trên cả nước.
Sẽ có rất nhiều vấn đề khi các đơn vị tiến hành sắp xếp như cán bộ, trụ sở, điều kiện quy hoạch phát triển.
Tuy nhiên, sự đồng thuận từ phía người dân vẫn là điều quan trọng nhất.
Là động lực để các mục tiêu của đề án.
Được hoàn thành đúng hạn.